Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố bị can, thi hành lệnh bắt tạm giam 4 tháng.
Đối với Phùng Văn Nguyên, 50 tuổi, chú xã Krông Á, huyện Mờ Đrắc của tỉnh Đắk Lắk để điều tra về tội giết người.
Nạn nhân trong vụ án này là anh Phùng Văn Quang, 24 tuổi, con trai của đối tượng.
Vào tối ngày 4 tháng 2, giữa hai cha con xảy ra mâu thuẫn trong việc gia đình.
Sẵn có men rượu trong người, ông Nguyên đã dùng kéo đâm vào bụng con trai khiến nạn nhân bị thương tật 70%.
Sau một thời gian tiếp nhận hồ sơ từ công an huyện Mờ Đrắc để điều tra, đến nay văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk.
Đã có đủ căn cứ để bắt tạm giam Nguyên về tội giết người.